Ngày 24 tháng 4, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng đã thông báo về việc cấm xe ô tô tải.
Có trọng tải toàn bộ trên 20 tấn lưu thông trên đèo Bảo Lộc theo các khung giờ.
Nhằm bảo đảm trật tự và an toàn giao thông trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 trên địa bàn.
Cấm xe ô tô tải trên 20 tấn lưu thông qua đèo Bảo Lộc theo hướng từ huyện Đạ Huoai.
Lên thành phố Bảo Lộc từ 10 giờ đến 17 giờ các ngày 27 và 28 tháng 4.
Qua đèo Bảo Lộc theo chiều ngược lại từ 14 giờ đến 20 giờ các ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Các phương tiện bị cấm có thể chuyển qua lưu thông trên đèo Con Ó thuộc đường GT 7.
Việc cấm các xe tải trên 20 tấn là giải pháp phù hợp nhằm hạn chế tình trạng ùn tắc.
Và bảo đảm an toàn giao thông cho người và phương tiện lưu thông qua đèo trong dịp nghỉ lễ.
Đối với tuyến đèo Prenn và đèo Mimosa cho phép các phương tiện lưu thông theo hai chiều như hiện nay.
Riêng đèo Prenn cấm ô tô tải.
Tuy nhiên, tùy thuộc tình hình giao thông thực tế, lực lượng cảnh sát giao thông chủ động.
Linh hoạt điều tiết giữa hai tuyến đường để đảm bảo chống ùn tắc và hạn chế tai nạn.
Với mục tiêu kéo giảm tai nạn, góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Từ ngày 26 tháng 4, Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ đường sắt.
Cục Cảnh sát Giao thông sẽ triển khai tổng đài tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân.
Về tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc.
Người tham gia giao thông bị tai nạn giao thông hoặc cần hỗ trợ để xử lý các sự cố phát sinh.
khi lưu thông trên các tuyến cao tốc có thể liên hệ qua số điện thoại một nghìn chín trăm linh tám nghìn chín mươi chín
Tổng đài sẽ giúp nhân dân kết nối trực tiếp với cảnh sát giao thông.
Kịp thời phản ánh những bất cập vi phạm mà họ phát hiện, chứng kiến, ghi nhận.
Ngoài ra, cảnh sát tiếp tục tiếp nhận thông tin qua các đầu mối khác như các cơ quan báo chí.
Trang thông tin điện tử của Bộ Công an, trang thông tin điện tử Cục Cảnh sát Giao thông vn.
Hệ thống thu phí.
Cũng trong ngày 24 tháng 4, mô hình cổng trường học an toàn đã được ra mắt.
Tại 10 điểm trường thuộc quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đây là giải pháp mà thành phố Hà Nội đưa ra nhằm góp phần bảo đảm trật tự đô thị.
An toàn giao thông, phục vụ phân luồng điều tiết giao thông trong khung giờ cao điểm.
Đưa đón học sinh tại khu vực cổng trường học.
Ghi nhận của phóng viên tại trường Trung học cơ sở Nguyễn Công Trứ, Ba Đình, Hà Nội.
Thời gian qua, công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Tại các cổng trường học trên địa bàn thành phố luôn được chú trọng.
Tuy nhiên, vào các giờ cao điểm, tình trạng lộn xộn trong việc dừng đỗ xe.
Đưa đón con em học sinh vẫn còn diễn ra, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Tại buổi ra mắt mô hình cổng trường học an toàn giao thông.
Các đơn vị sẽ tiến hành ký cam kết giữa lực lượng chức năng cơ sở.
Ban giám hiệu nhà trường và ban phụ huynh học sinh.
Trong việc chấp hành theo các quy định mới về an toàn giao thông học đường. Ban chỉ đạo 197 phường cũng phối hợp rất chặt chẽ với ban giám hiệu nhà trường về việc là khảo sát cũng như là sơn kẻ vạch để phân luồng sắp.

Cũng trong hoạt động này, các em học sinh đã được tặng mũ bảo hiểm.
Nghe cán bộ cảnh sát giao thông tuyên truyền sinh động về luật giao thông.
Được tham gia giao lưu, trả lời những tình huống giao thông thường gặp trên phố.
Không chỉ là đảm bảo an toàn cho một cổng trường hay 9 cổng trường trên địa bàn quận Ba Đình ngày hôm nay.
Mà nó sẽ là hình ảnh lan tỏa tới tất cả các cổng trường học khác.
Các trường học khác trong và ngoài thủ đô Hà Nội.
Và nó sẽ tạo lên được những cái tiếng vang lớn cho tất cả những cái điểm trường khác.
Để có thể dễ dàng thực hiện và có thể có được những cái gọi là kế hoạch cụ thể.
Để cho tất cả các cổng trường cùng nhau thực hiện.
Đảm bảo an toàn cho tất cả các học sinh khi đến trường.
Ngay sau khi triển khai đồng loạt mô hình.
Cổng trường an toàn giao thông trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân quận Ba Đình đã giao nhiệm vụ cho Ủy ban nhân dân các phường.
Hàng ngày, ngoài triển khai tổ tự quản.
Thì duy trì lực lượng phối hợp với các đơn vị liên quan.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại các khu vực cổng trường học.